Hôm nay không? Vâng, xin chào biên tập viên Thư Thủy, xin chào biên tập viên Thế Cương, xin kính chào quý vị và các bạn. Ngoài những thông tin mà chúng tôi đã đề cập trong điểm nóng an ninh trật tự ở phần đầu của chương trình.
Thì vừa rồi chúng tôi cũng đã nhận được rất nhiều thông tin đáng chú ý.
Đó là những cảnh báo về tình trạng thanh thiếu niên ở các xã tuyến biển của Bình Định.
Liên tục gây gổ đánh nhau, gây hậu quả nghiêm trọng.
Hay là cuộc chiến chưa bao giờ hết nóng bỏng ở trọng điểm ma túy Điện Biên?
Tuy nhiên, mở đầu bản tin 113 online ngày hôm nay là thông tin chi tiết hơn về vụ gây rối tại thành phố Hồ Chí Minh.
Công an quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang làm rõ vụ gây rối trật tự tại một quán ăn trên đường Phan Xích Long.
Điều đáng nói là các đối tượng gây rối còn tấn công cả lực lượng công an phường đến hòa giải.
Khiến một chiến sĩ phải nhập viện cấp cứu.
Trước đó, chiều tối ngày 6 tháng 3, một thanh niên đến quán phở trên đường Phan Xích Long ăn.
Thì xảy ra mâu thuẫn với chủ quán.
Sau đó nhóm khoảng 5 thanh niên cầm theo hung khí và gậy gộc lao vào đập phá đồ đạc trong quán.
Khiến hành khách và nhân viên ở đây bỏ chạy tán loạn.
Lúc này, Trung úy Bùi Minh Nhật, công tác tại công an phường 2 quận Phú Nhuận đi tuần.
Cùng một bảo vệ dân phố qua thấy sự việc nên vào hòa giải.
Tuy nhiên, nhóm này đuổi đánh và chém khiến anh Nhật bị thương nặng ở tay phải nhập viện điều trị.
Các đối tượng sau đó bỏ trốn.
Hiện công an đang làm rõ hành vi của các đối tượng để xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ gây rối trật tự công cộng tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Đồng Nai.
Ở huyện Xuân Lộc xảy ra vào tháng 11 năm 2000.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Xuân Lộc, Đồng Nai cho biết đã hoàn tất cáo trạng truy tố 49 bị can.
Theo kết luận điều tra, ngày 6 và 7 tháng 11 năm 2000.
Một số học viên ở cơ sở cai nghiện ma túy này đã cầm đầu lôi kéo hàng trăm học viên khác.
Tham gia đập phá gây dối và tìm cách trốn khỏi cơ sở cai nghiện.
Ba đối tượng cầm đầu là Nguyễn Minh Phước, Trần Ngọc Dũng và Lê Huy Hoàng.
Sau khi bị bắt giữ, cả ba đều thừa nhận hành vi của mình.
Trước đó vào ngày 23 tháng 10 năm hai nghìn.
Tại cơ sở cai nghiện ma túy này cũng đã xảy ra vụ việc.
Hơn 560 học viên đập phá trốn khỏi cơ sở.
Trong vụ này, công an huyện Xuân Lộc xác định Võ Đình Huân là đối tượng cầm đầu.
Lôi kéo các đối tượng khác gây dối trật tự công cộng.
Qua quá trình điều tra xác minh, cơ quan chức năng đã có xác định.
Tổng cộng có 49 đối tượng có hành vi gây dối cần phải truy tố đưa ra xét xử nghiêm minh trước pháp luật.
Đang và sẽ trở thành những lao động chính trong gia đình.
Nhưng chỉ vì một phút thiếu kiểm chế.
Nhiều thanh niên ở các xã tuyến biển của tỉnh Bình Định.
Người thì tàn phế, kẻ thì bị tạm giữ.
Trở thành nỗi đau và gánh nặng cho gia đình.
Tình trạng thanh thiếu niên đánh chém nhau ở các xã tuyến biển của tỉnh Bình Định.
Nổi lên từ năm 2015 với hàng loạt vụ cố ý gây thương tích.
Nhiều vụ dẫn đến chết người mà nguyên nhân thì lại vô cùng nhỏ nhặt.
Khiến dư luận hoang mang lo lắng bởi tính chất côn đồ manh động.
Phản ánh của phóng viên ANTV tại Bình Định.
Sẽ cho quý vị thấy rõ hơn về diễn biến phức tạp của tình trạng này.
Nhà tạm giữ công an huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Liên tiếp những năm gần đây, luôn có đến hàng trăm can phạm là thanh thiếu niên.
Ở các xã tuyến biển bị bắt giữ vì liên quan đến các vụ đánh chém nhau.
Nguyễn Văn Hào là một trong số các đối tượng đang bị tạm giữ vì hành vi cố ý gây thương tích.
Trong lúc nhậu có một đứa bạn nói là Lâm Thứ đánh nhiều.
Khánh thì với lại mấy bạn khác thì về lấy hàng, lấy rửa.
Lái rựa lên em mới lấy một cây rựa.
Lên tới Phú Thứ thì em có chặt một người thanh niên tên là Tòng.
Hệ lụy của tình trạng xử nhau theo kiểu côn đồ.
Đã khiến không ít nạn nhân trở thành nỗi đau và gánh nặng cho gia đình.
Khi không còn khả năng lao động.
Cho dù may mắn thoát chết trong một vụ ẩu đả.
Nhưng giờ đây Nguyễn Văn Hát, 20 tuổi, ở xã Mỹ An, huyện Phù Mỹ.
Đã trở thành người tàn phế, không thể tiếp tục đi biển kéo lưới.
Đứng nói về nó lại, rồi nhóm thanh niên kéo cầm đồ chạy thẳng vô nhà.
Khoảng bốn.
Năm người bay vô chặt rồi.
Em cùng với một đứa bạn tên Công đứng chỉ gần cửa chạy không kịp.
Tình trạng thanh thiếu niên đánh chém nhau ở các xã ven biển tỉnh Bình Định.
nổi lên từ năm hai nghìn mười năm
Với hàng loạt vụ cố ý gây thương tích.
Nhiều vụ dẫn đến chết người.
Khiến dư luận hoang mang, lo lắng.
Bởi tính chất côn đồ manh động.
Nhiều vụ đã được đưa ra xét xử với mức án khá nghiêm khắc.
Song vẫn tiềm ẩn bùng phát với mức độ còn nguy hiểm hơn.
Thanh niên trong quá trình.
Người ta đi làm biển, làm ăn xa trở về.
Có uống nhiều bia rượu.
Và mâu thuẫn trước đây.
Trong vấn đề quan hệ làm ăn sinh sống.
Giữa thôn này với thôn kia.
Thì nảy sinh là đánh nhau.
Tạo thành các băng nhóm.
Đánh nhau với số lượng là đông người.
Công an huyện kịp thời.
Tham mưu cho Thường trực Huyện ủy.
Ủy ban nhân dân huyện.
Thành lập các tổ công tác.
Phát động quần chúng.
Ở tuyến biển.
Song song với biện pháp phát động quần chúng.
Thì chúng tôi cũng tiến hành răn đe giáo dục.
Gọi hỏi nhân viên giáo dục.
Và kiên quyết xử lý các thanh thiếu niên.
Có tham gia việc đánh nhau gây thương tích.
Thiết nghĩ việc phòng chống và đẩy lùi hành vi.
Hành xử côn đồ.
Sẵn sàng dùng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Cố ý gây thương tích.
Không chỉ có nỗ lực của lực lượng công an.
Mà cần có sự chung tay vào cuộc quyết liệt.
Của cả hệ thống chính trị, cộng đồng xã hội.
Đặc biệt là trách nhiệm giáo dục từ mỗi gia đình.
Thì mới có thể giải quyết vấn nạn này.
Góp phần ổn định an ninh trật tự.
Từ cơ sở.
Vào chiều tối ngày hôm qua.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra.
Tại bãi phế liệu trên đường Võ Trần Trí.
Quận Bình Tân, tp hcm.
Do nơi đây chứa nhiều vật liệu dễ cháy.
Nên ngọn lửa đã nhanh chóng lan rộng.
Và thiêu dụi nhiều tài sản.
Thời điểm trên, một số công nhân của bãi phế liệu.
Thấy lửa bùng phát ở phía sau bãi chứa.
Nên tri hô cùng nhau dập lửa.
Do nơi đây chứa toàn vật liệu dễ cháy.
Nhựa mũ nên ngọn lửa nhanh chóng lan rộng.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Quận Bình Tân và các đội lân cận.
Đã điều động 10 phương tiện cùng gần 100 cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường dập lửa.
Ngăn không cho cháy lan sang khu dân cư.
Gần một giờ sau đó vụ việc được khống chế.
Không có thương vong về người.
Nhưng nhiều hàng hóa bên trong bãi chứa phế liệu bị cháy đen biến dạng.
Thêm một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Vừa xảy ra cướp đi sinh mạng của ba người.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 15 giờ chiều qua.
Trên quốc lộ 6 thuộc địa phận bản Hôm.
Xã Triềng Cọ, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Chiếc xe ô tô của doanh nghiệp Hoàng Trung.
Có địa chỉ tại thành phố Sơn La.
Lưu thông theo hướng từ thành phố Sơn La đi Thuận Châu.
Trên xe chở đất đá.
Khi xuống dốc đã va chạm với một xe máy đi ngược chiều.
Làm cho hai người đi trên xe máy.
Bị đất đá trên xe tải vùi lấp.
Và tử vong tại chỗ.
Lái xe tải là anh Lò Văn Kính.
Được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Nhưng đã tử vong ngay sau đó.
Nạn nhân đi xe máy được xác định là Nguyễn Thị Thuận.
Và em gái là Nguyễn Thị Thiện.
Cùng chú tại xã Triển Cọ, thành phố Sơn La.
Nguyên nhân ban đầu được lực lượng chức năng xác định.
Là xe tải khi đang đổ đèo.
Thì bị mất phanh gây ra vụ tai nạn.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Điện Biên với hai tuyến biên giới dài.
Toàn núi cao vực thẳm.
Có nhiều đường tiểu ngạch, đường dân sinh xuyên rừng.
Địa hình phức tạp hiểm trở.
Lại gần rốn ma túy tam giác vàng.
Chính những yếu tố này đã vô tình trở thành điều kiện thuận lợi.
Để bọn tội phạm buôn bán ma túy hoạt động.
Hết đường dây này bị bóc gỡ.
Thì đường dây khác lại tiếp tục hoạt động.
Có những tên bản tên làng.
Ở Điện Biên mà chỉ cần nhắc tới.
Cũng khiến người ta ớn lạnh.
Như Na Ư, Pú Nhi, Keo Lôm, Điện Biên Đông.
Mường Nhé hay là Mường Trà.
Các đường dây ma túy xuất hiện ngày càng nhiều.
Mang tính chất xuyên quốc gia.
Hoạt động manh động, có vũ khí.
Và sẵn sàng chống trả quyết liệt lực lượng chức năng.
Khi bị phát hiện và bắt giữ.
Khiến cuộc chiến chống ma túy ở đây chưa bao giờ hết nóng bỏng.
Ngày 19 tháng 2.
Tại khu vực bản Lói 1, xã Mường Lói, huyện Điện Biên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Đã bắt giữ hai đối tượng mang quốc tịch Lào.
Là Thảo Sò Pó và Vàng A Chua.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khi thấy lực lượng công an.
Các đối tượng đã rút dao chống trả quyết liệt.
Khiến tổ công tác phải nổ súng để chấn áp.
Đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ tham gia vây bắt.
Kiểm tra chiếc ba lô đối tượng Vàng A Chua mang theo.
Lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ.
Bánh heroin có trọng lượng khoảng 3,5 kg.
Hai dao nhọn cùng một số tăng vật có liên quan.
Tội phạm ma túy.
Chúng rất hoạt động rất là tinh vi, trắng trợn.
Và nhiều thủ đoạn.
Chúng sử dụng vũ khí nóng.
Công cụ phương tiện khác để chống lại vây bắt.
Rất quyết liệt.
để đảm bảo cho hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ
Thì Đảng ủy cũng như là lãnh đạo phòng.
Chúng tôi thường xuyên giáo dục cho cán bộ chiến sĩ.
Nâng cao tinh thần dũng cảm, mưu trí.
Trong công tác đấu tranh phòng chống ma túy.
Để làm sao đảm bảo an toàn cho lực lượng.
Cũng như đối tượng.
Và khu vực nhân dân ở khu vực vây bắt.
Tiếp đó ngày 5 tháng 3.
Tổ công tác công an huyện Điện Biên Đông.
Làm nhiệm vụ tại khu vực bản Kéo.
Xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông.
Đã phát hiện hai đối tượng trong chuyên án.
Là Vàng Dua Già và Lia Cở.
Cùng chú tại tỉnh Sơn La.
Điều khiển xe máy đi về hướng trung tâm huyện Điện Biên Đông.
Khi tổ công tác áp sát và ra hiệu lệnh dừng xe.
Bất ngờ các đối tượng đã nhảy xuống xe.
Và điên cuồng tấn công lại lực lượng công an.
Thấy hành vi của các đối tượng manh động.
Và hết sức liều lĩnh.
Tổ công tác phải nổ súng để khống chế.
Thì bất ngờ đối tượng Lia Cở.
Đã lao xuống ta luy âm sâu 20 mét.
Và bơi qua sông Mã nhằm thoát thân.
Song với tinh thần mưu trí dũng cảm.
Không ngại hiểm nguy.
Các trinh sát đã lao theo.
Khống chế đối tượng giữa dòng nước dữ.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lực lượng vây bắt.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ.
Viên ma túy tổng hợp.
Được bọc kỹ trong túi ni lông.
Và giấu trong áo của Vàng Dua Già.
Có thể nói là.
Hết sức nguy hiểm.
Trong quá trình đấu tranh.
Với loại tội phạm ma túy này.
Nhưng mà cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy.
Của Công an tỉnh Điện Biên.
Từ tỉnh đến huyện.
Mưu trí, dũng cảm.
Không quản ngại nguy hiểm hy sinh.
Nhiều những cái.
Chuyên án, nhiều những cái.
Vụ án lớn.
Cảnh sát phòng chống tội phạm ma túy.
Nắm tình hình.
Và xác lập chuyên án.
Có những đường dây tổ chức tội phạm.
Nhiều tỉnh, nhiều thành phố.
Và liên quan đến địa bàn nước ngoài.
Cũng đã bị triệt phá.
Với sự mưu trí dũng cảm.
Không ngại hiểm nguy của mỗi cán bộ chiến sĩ công an Điện Biên.
Liên tục các đường dây.
Ổ nhóm ma túy liên tỉnh, xuyên quốc gia.
Với tính chất liều lĩnh manh động.
Đã bị triệt phá với số lượng ma túy.
Lên đến hàng chục kg các loại.
Tin rằng tội phạm về ma túy.
Sẽ dần bị đẩy lùi trong thời gian tới.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Và đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn nơi phên dậu của Tổ quốc. Bản tin 113 online đến đây là hết. Những diễn biến mới.
Chúng tôi tiếp tục cập nhật để chuyển tới quý vị, các đồng chí và các bạn. Còn bây giờ.
Mời quý vị và các bạn gặp lại biên tập viên Thu Thủy và biên tập viên Thế Cương để tiếp tục với An ninh toàn cảnh. Vâng, cảm ơn biên tập viên Linh Chi và chúng ta sẽ còn gặp lại chị Linh Chi trong bản tin 113 online lúc 15 giờ chiều ngày hôm nay. Quý vị và các bạn thân mến.
Ngay sau đây thì chúng ta sẽ đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Hôm nay chúng tôi gửi đến quý vị và các bạn.
Thông tin ba đối tượng bị công an quận Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định truy nã.
Cùng một lúc hai tội danh.
Đối tượng Bùi Trí Kiên sinh năm 1974.
Hộ khẩu thường trú tại xã Khánh Công.
Huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Bị truy nã về.

Cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phá hủy công trình phương tiện quan trọng.
Về an ninh quốc gia.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm.
Dưới sau đuôi lông mày phải.
đối tượng trịnh văn trung sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
hộ khẩu thường trú tại mười bảy trên mười ba
Khu phố 4, phường Bình Hưng Hòa B.
Quận Bình Tân, tp hcm.
Bị truy nã về hai tội.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
và đối tượng nguyễn thị tám sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi sáu
Hộ khẩu thường trú tại số 16.
Đường 10A, ấp 2, xã Bình Hưng.
huyện Bình Chánh, tp hcm.
Bị truy nã về hai tội.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an.
32 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng.
Truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.